Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ lấy ý kiến góp ý rộng rãi với các bản mẫu sách giáo khoa.
Khi hội đồng thẩm định đánh giá đạt và trước khi Bộ trưởng ký ban hành.
Các sở giáo dục và đào tạo được yêu cầu tăng cường nắm bắt thông tin phản ánh từ các nhà trường.
Giáo viên và phụ huynh học sinh để trao đổi, cung cấp thông tin, giải đáp kịp thời.
Và tổng hợp các ý kiến phản ánh về Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ cũng cho biết đã tập trung chỉ đạo các nhà xuất bản, tác giả viết sách giáo khoa.
Thực hiện các giải pháp linh hoạt đa dạng để kịp thời hỗ trợ địa phương và giáo viên.
Khắc phục những khó khăn trong quá trình triển khai thực hiện chương trình.